Tại nhà thi đấu quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã diễn ra cuộc thi tài năng robot thành phố Hà Nội lần thứ hai, Robotacon 2015.
Cuộc thi do Trung tâm Đào tạo Sao Nam phối hợp với STEM Education Center tổ chức nhằm tạo một sân chơi bổ ích cho các em học sinh có cơ hội giao lưu, thi đấu và khẳng định bản thân.
Cuộc thi tài năng robot thành phố Hà Nội lần thứ hai Robotacon 2017 diễn ra trong không khí hào hứng sôi động với sự tham gia của gần 200 học sinh đến từ gần 20 trường tiểu học và trung học cơ sở trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cuộc thi gồm 7 bảng thi đấu, phù hợp với từng độ tuổi của thí sinh. Mỗi đội gồm từ 1 đến 3 thành viên tùy theo nội dung từng bảng.
Cuộc thi sử dụng luật thi đấu được quy định trong thể lệ cuộc thi robot quốc tế.
Các thí sinh tự trang bị robot, sử dụng bộ Huna.
Kiki, My Robot Time hoặc Happy Cam.
Ứng dụng các kiến thức đã học để lắp ráp, lập trình và điều khiển robot thi đấu theo yêu cầu của cuộc thi như robot đá bóng, robot sumo, robot giải cứu, sáng tạo robot.
Để tham gia cuộc thi này, các em học sinh phải vận dụng những kiến thức STEM đã học thông qua hoạt động lắp ráp, điều khiển và lập trình robot để phát huy hết khả năng của mình.
Cuộc thi không chỉ là một sân chơi trí tuệ mà còn giúp các em học sinh trên địa bàn thành phố Hà Nội có cơ hội giao lưu.
Rèn luyện và khẳng định mình thông qua những bài thi.
Đầy tự tin, sáng tạo và đổi mới.
Kết thúc cuộc thi, các thí sinh xuất sắc nhất sẽ được bồi dưỡng, tuyển chọn tham gia cuộc thi robot thanh thiếu niên quốc tế 2017 sẽ được tổ chức tại Malaysia vào tháng 8 tới.